Tối 25 tháng 11, đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa xác nhận bệnh nhân thứ tư trong những bệnh nhân sốc phản vệ nặng nhất đang điều trị tại bệnh viện đã qua đời, mặc dù đã được các y bác sĩ cứu chữa rất tích cực.
Như vậy, tính đến chiều nay, trong số những bệnh nhân nặng được chuyển từ huyện Nông Cống ra Bệnh viện Đa khoa Thanh Hóa đã có 4 người tử vong.
Được biết, trong quá trình tiêm vaccine tại huyện Nông Cống ngày 23 tháng 11 có 47 người bị phản ứng thuốc sau khi tiêm.
Trong đó có 43 người là công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn giày Kim Việt, 4 người còn lại ở các xã.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, các trường hợp này đã được Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống và lực lượng phản ứng nhanh của ngành y tế sơ cứu cấp cứu ngay tại chỗ theo hướng chuyên môn.
Và chuyển 11 người có tình trạng nặng lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa để điều trị. Nguyên nhân của vụ việc hiện đang được làm rõ.
Tại Hải Phòng, thành phố vừa ghi nhận được 15 ca nhiễm COVID-19.
Điều đáng chú ý ở đây là trong 15 trường hợp dương tính chủ yếu là học sinh.
Tối hôm qua, ngành y tế thành phố Hải Phòng thông tin liên quan tới ca mắc được công bố ở xã Toàn Thắng, huyện Tiên Lãng.
Hiện đã có 15 F1 dương tính với SARS-CoV-2, trong đó phần lớn là học sinh.
Cụ thể xã Tiên Minh có 4 trường hợp, xã Quang Phục có 2 trường hợp, xã Toàn Thắng có 9 trường hợp.
Trong số nhóm học sinh dương tính với SARS-CoV-2 có 2 học sinh lớp 1, một học sinh lớp 4 tại xã Toàn Thắng.
Còn lại chủ yếu là bạn học cùng khối, cùng trong lớp học thêm tiếng Anh với F0 là con cháu của LTH.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hải Phòng cũng cho biết, tính đến 17 h 30 phút ngày 25 tháng mười một.
Trên địa bàn thành phố có tổng cộng 8.196 học sinh thuộc diện F, F1 và F2.
Trước tình hình trên, ngành giáo dục Hải Phòng đã chủ động linh hoạt đưa ra phương án giảng dạy trực tuyến.
Thay trực tiếp cho những trường, những lớp có học sinh diện F, F1 và F2.
Với tình hình diễn biến phức tạp của COVID-19, thêm nhiều địa phương đã chủ động triển khai cho học sinh tạm dừng đến trường.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Hòa Bình đã ra văn bản hỏa tốc về việc cho toàn bộ trẻ em, học sinh, sinh viên.
Học viên tạm dừng việc học trực tiếp tại trường kể từ ngày 26 tháng mười một cho đến hết ngày 27 tháng mười một.
Để thực hiện công tác giả soát, sàng lọc và tiêm vaccine phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng ngày, UBND tỉnh Cao Bằng đã có công văn cho phép học sinh trường Trung học phổ thông thành phố Cao Bằng.
Trung học phổ thông chuyên tỉnh Cao Bằng, Trung học phổ thông Bế Văn Đàn và Trung tâm Giáo dục thường xuyên của tỉnh.
Tạm dừng đến trường từ ngày 26 tháng mười một.
Tại Thái Nguyên, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, Ubnd tp Thái Nguyên yêu cầu từ ngày 25 tháng 11.
Các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn dừng tổ chức dạy học trực tiếp.
Và chuyển sang học trực tuyến.
Cụ thể, nhiều trường trung học cơ sở tại 17 huyện, thị xã của Hà Nội cho học sinh lớp 9 đến trường.
Cùng ngày, Đà Nẵng cho phép học sinh lớp 12 đi học trực tiếp.
Học sinh lớp 10 và 11 được đến trường từ ngày 29 tháng 11.
Lịch trở lại lớp của trẻ mầm non, tiểu học và trung học cơ sở sẽ được công bố trong thời gian tới.
Hà Nam cũng mở cửa trường học kể từ ngày 22 tháng 11.
Các đơn vị trường học chủ động kích hoạt hình thức, phương án dạy học trực tuyến phù hợp với tình hình của thực tế.
Của đơn vị nhằm vừa đảm bảo dạy học, vừa thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 một cách hiệu quả.
Thưa quý vị khán giả, tại Hà Nam vừa ghi nhận thêm chùm COVID-19 tại cộng đồng.
Ngành y tế tỉnh Hà Nam đang khẩn trương truy vết, lấy mẫu xét nghiệm liên quan đến chùm COVID-19 cộng đồng vừa xuất hiện ở huyện Bình Lục.
Theo bác sĩ Trương Mạnh Sức, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam cho biết.
Trên địa bàn vừa xuất hiện thêm chùm lây cộng đồng ở xã An Nội, huyện Bình Lục.
Qua công tác truy vết, đến nay đã xác định được 6 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 và có gần 100 F1.
Do nhiều trường hợp F1 là giáo viên và học sinh các trường trung học cơ sở và tiểu học An Nội.
Nên địa phương đã thực hiện phong tỏa tạm thời một số khu vực để thực hiện phòng dịch theo quy định.
Bác sĩ Trương Mạnh Sức cũng thông tin, kể từ ca bệnh BN 687470 ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Vào chiều ngày 19 tháng 9, đến tối 25 tháng 11, Hà Nam đã ghi nhận 1.340 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
Đến nay, đã có 1.107 ca mắc COVID-19 tại Hà Nam khỏi bệnh và ra viện.
Các bệnh nhân còn lại đang được theo dõi và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và các cơ sở y tế trên địa bàn.
Những ngày qua, tin tức nghệ sĩ Thương Tín mắc COVID-19 đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Nam diễn viên than thở cạn túi.
Không có tiền mua thức ăn dù trước đó được quyên góp 800 triệu đồng và tặng xe ô tô.
Biết chuyện, nhiều người đã gửi lời động viên chia sẻ với người nghệ sĩ gạo cội.
Tuy nhiên, cũng có không ít ý kiến tiêu cực cho rằng.
Nam diễn viên ăn chơi tiêu xài hoang phí dẫn đến hoàn cảnh cùng cực rồi lên mạng than van.
Trong khi còn nhiều hoàn cảnh khó khăn hơn rất nhiều.
Mặc dù có nhiều ý kiến không hay về nam diễn viên Biệt động Sài Gòn.
Nhưng nhiều mạnh thường quân và người hâm mộ vẫn thương cho số phận không may.
Của nam diễn viên đa tài một thời.
Nhiều bạn bè và nhà hảo tâm đã ngỏ ý giúp đỡ.
Trong đó có anh Nguyễn Thanh Tòng ở thành phố Hồ Chí Minh là người đã tặng xe SH cho tài xế xe ôm hồi tháng 8.
Hay tin nghệ sĩ Thương Tín gặp khó khăn, anh Hải đã không ngần ngại ngỏ ý giúp đỡ.
Nơi ăn trốn ở cho nam diễn viên cho đến cuối đời, bất chấp những tranh cãi không hay.
Anh Hải đã đến tận nơi nam diễn viên sinh sống.
Nghệ sĩ Thương Tín hiện sống một mình trong căn phòng tuềnh toàng tại trung cư Phan Văn Hớn.
Đây là một dãy trung cư cũ.
Người đàn ông này cho biết nam diễn viên đang mắc COVID-19 nhưng chỉ nhẹ thôi.
Hiện ông đang được bộ phận y tế địa phương chăm sóc, cấp phát thuốc và thức ăn mỗi ngày.
Trước lời đề nghị giúp đỡ của anh Hải, nghệ sĩ Thương Tín đã đồng ý.
Tuy nhiên, do nam diễn viên đang mắc COVID-19 phải điều trị.
Nên sau khi có kết quả âm tính, anh Hải sẽ quay lại đón nghệ sĩ đến nơi ở mới.
Cơ quan chức năng huyện Quế Phong, Nghệ An đang tiếp tục triển khai các biện pháp.
phòng chống dịch covid mười chín
cơ quan chức năng huyện quế phong đã tiếp tục triển khai các biện phòng chống dịch

Sau khi xuất hiện một F là em học sinh lớp 9A3.
Trước đó vào chiều cùng ngày, Trung tâm Y tế huyện đã phối hợp cùng với cơ quan chức năng.
Tiến hành test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 cho toàn thể hơn 460 người là cán bộ giáo viên.
Học sinh trường trung học cơ sở Kim Sơn để kịp thời truy vết, ngăn không cho dịch lây lan ra diện rộng.
Ngoài test nhanh, cơ quan chức năng cũng lấy mẫu cho 28 cán bộ giáo viên trong trường.
Gửi về tỉnh để làm xét nghiệm PCR.
Liên quan đến ca bệnh là một học sinh lớp 9 trong trường, hiện tại đã có 43 F1.
Trong đó có mười năm giáo viên, 28 học sinh.
Số F1 này hiện đã được cách ly tập trung, đảm bảo an toàn phòng dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của huyện đang tiếp tục giả soát số học sinh còn lại.
Nếu đủ điều kiện sẽ cho ở nhà để tự theo dõi sức khỏe.
Huyện và trường cũng đưa các phương án.
Nếu xuất hiện các F tiếp theo sẽ lấy trường học làm khu cách ly.
Đến với những diễn biến tiếp theo về COVID-19 trên thế giới.
Vừa qua, WHO đã mở cuộc báo cáo vào ngày 25 tháng 11.
Ở đây, Nam Phi đã đưa ra thông báo về một biến chủng mới của COVID-19.
Khiến cho ca nhiễm ở đất nước này bùng phát trở lại. Ca COVID-19.
Hàng ngày ở Nam Phi tăng 12 lần và giới chức cho là do biến chủng.
nCoV mới mang lượng đột biến protein gai cực lớn.
Nhà virus học Nam Phi Tulio de Oliveira chia sẻ.
Trong cuộc họp báo vừa qua.
Không may chúng tôi đã phát hiện biến chủng mới có lượng đột biến rất cao.
Khiến cho ca nhiễm bùng phát trở lại.
Biến chủng mới mang tên khoa học là B11529 cũng đã được phát hiện.
Ở Botswana và Hồng Kông trong số những người đi từ Nam Phi.
Bộ trưởng Y tế Joe Phaahla cho biết, biến chủng này là mối lo ngại nghiêm trọng.
Và là nguyên nhân khiến cho ca COVID-19 hàng ngày tăng theo cấp số nhân.
Nam Phi hôm 24 tháng 11 đã ghi nhận thêm hơn 1.200 ca COVID-19.
Tăng 12 lần so với 100 ca vào hồi đầu tháng.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa có cuộc họp đặc biệt.
Để thảo luận về biến chủng COVID-19 mới đang có nguy cơ lan rộng.
Theo các quan chức WHO, biến chủng mới được gọi là B.1.
Đã được phát hiện ở Nam Phi với một số ca nhiễm.
Tiến sĩ Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật về COVID-19 của WHO cho biết.
Chúng tôi chưa biết nhiều thông tin về biến chủng này.
Những gì chúng tôi biết.
Là biến chủng này có số lượng đột biến lớn.
Điều đáng lo ngại là khi có quá nhiều đột biến.
Chúng có thể có tác động đến cách thức hoạt động của virus.
WHO vẫn đang theo dõi biến chủng mới.
Và tổ chức một cuộc họp đặc biệt vào ngày 26 tháng 11 để thảo luận về vấn đề này.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin trưa của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại